Chỉ khoảng một tuần nữa, 30 hecta dưa hấu của nông dân ở thôn Trường Định, xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng sẽ bước vào mùa thu hoạch, hứa hẹn là một vụ mùa bội thu cả về sản lượng và giá bán.
Thế nhưng mọi hy vọng đã tan biến ngay sau những cơn mưa kéo dài, gây ngập úng hoàn toàn cánh đồng dưa do ảnh hưởng của cơn bão số 3 vừa qua.
Những đống dưa hấu chất đống trên bờ, ruộng dưa cũng đã chết úng hoàn toàn và một số ruộng dưa đang chết dần sau ngập úng.
Khiến hàng trăm hộ nông dân trồng dưa hấu ở thôn Trường Định, xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng ngậm ngùi lượm lặt những quả đã hỏng lên bờ và nuôi chút hy vọng vớt vát lại ít vốn liếng với vài gốc dưa chưa héo.
những đống dưa hấu chất đóng trên bờ ruộng dưa cũng đã chết úng hoàn toàn và một số ruộng dưa đang chết dần sau ngập úng
Ước tính nông dân thôn Trường Định đã mất trắng hơn 3 tỷ đồng.
những đống dưa hấu chất đóng trên bờ ruộng dưa cũng đã chết úng hoàn toàn và một số ruộng dưa chưa héo lại ít vốt liếng với vài gốc dưa chưa héo lại ít vốt liếng với vài tỷ đồng